Thưa quý vị và các bạn, chỉ còn khoảng một tháng nữa là đến cao điểm người dân về quê Tết Nguyên đán.
Thế nhưng lượng vé bán ra của ngành đường sắt đang ở mức khá ít ỏi.
Tính đến thời điểm hiện tại, trên cả nước mới chỉ có gần 7.000 vé tàu Tết được bán ra.
Đạt sấp xỉ 20% lượng vé cần bán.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
Ga Hà Nội thời điểm cuối năm, trái ngược với sự tấp nập vào thời điểm này những năm về trước.
Ga Hà Nội năm nay vắng vẻ đến kỳ lạ. Lác đác chỉ vài khách đến đặt vé tàu Tết.
Tính đến thời điểm hiện tại, mới chỉ có hơn 300 vé được bán ra, bằng 1/5 so với cùng kỳ mọi năm. Khi trước là cái ưu tiên cái hàng đầu số 1 của tôi là di chuyển là chọn.

Thấy rằng là khi tôi vào web bán vé thì thấy là các vé vẫn còn rất nhiều, nên là chắc là tôi vẫn sẽ phải đợi gần cuối thêm một thời gian nữa tôi mới mua vé, bởi vì hiện tại bây giờ vé vẫn còn trống nhiều lắm.
Có thể lúc đấy vé tàu nó sẽ giảm giá thêm chẳng hạn, thì tôi cứ đợi thôi.
Bởi vì hiện tại bây giờ thì vẫn chưa, nếu mà vẫn nhiều như này thì vẫn chắc chắn là gần đến thời điểm đấy nó cũng chưa thể đông được.
Đánh giá với tốc độ bán vé tàu Tết chậm, đại diện ga Hà Nội cho rằng.
Do tâm lý chờ đợi diễn biến dịch, vì nhiều tỉnh thành có thể thay đổi cấp độ dịch, yêu cầu hành khách cách ly khi về quê.
Người dân e ngại mua vé sớm phải đổi trả mất phí, do đó đến sát ngày nghỉ Tết thì mới mua.
Đặc biệt, khác với mọi năm, năm nay ngành đường sắt cung cấp một hình thức phục vụ mới.
Đáp ứng nhu cầu thực tế của người dân và yêu cầu phòng chống dịch.
Đó là hình thức mua vé cả khoang, cả toa tàu.
Hành khách đến ga thì có nhân viên đường sắt sẽ liên hệ trước, sẽ có phòng đợi chờ tàu riêng, lối đi riêng.
Khi đi tàu thì hành khách chọn khoang, chọn toa.
Khi xuống tàu cũng thế, cũng sẽ có một lối đi riêng và phòng đợi tàu riêng cho họ khi xuống tàu.
Mục đích là một phần là đảm bảo về cái tính an toàn trong cái thời điểm Covid này cho hành khách.
Cái thứ hai là cũng tăng doanh thu, có một cái chính sách như thế là tăng cái doanh thu sản lượng thêm cho ngành.
Trong dịp Tết Nguyên đán năm 2021 vừa qua, đường sắt đã cung ứng được 90.000 chỗ.
Và giai đoạn sau Tết là 120.000 chỗ, vượt xa lượng vé bán ra cùng kỳ năm nay.
Tuy nhiên, theo dự báo thì tốc độ bán vé ra sẽ tăng dần vào thời điểm cuối năm.
Và cao điểm là sát Tết Nguyên đán.